Ông Trump đã mở đầu bài phát biểu của mình ở thành phố Dayton thuộc bang Ohio của Mỹ vào ngày 16 tháng 3.
Bằng lời tri ân tới những người ủng hộ ông đang ngồi tù vì bạo loạn tại Điện Capitol vào ngày 6 tháng 1 năm 2021.
Khi họ tìm cách ngăn chặn việc chứng nhận chiến thắng của Tổng thống Joe Biden trong cuộc bầu cử năm 2020.
Ông Trump chào và gọi họ là những người yêu nước và con tin.
Ông Trump còn lặp lại khẳng định rằng thất bại trong cuộc bầu cử năm 2020 của ông trước Tổng thống Biden.
Là do gian lận bầu cử mà không đưa ra bằng chứng xác thực nào.
Cũng trong bài phát biểu, ông Donald Trump cảnh báo về ngành công nghiệp ô tô Mỹ như sau.
Chúng tôi sẽ áp mức thuế 100% đối với mỗi chiếc ô tô từ nước ngoài đi vào biên giới nước Mỹ.
Do đó, sẽ khó có thể bán những chiếc xe này nếu tôi đắc cử.
Giờ đây, nếu tôi không tái đắc cử, nhất định toàn ngành công nghiệp ô tô và thậm chí là cả đất nước.
Sẽ chìm trong bể.
Máu. Phát ngôn trên được đưa ra đúng lúc có nhiều cuộc tranh cãi kéo dài về ngành công nghiệp ô tô.
Trong đó nhấn mạnh vào việc tổ chức các công đoàn lao động.
Quá trình chuyển đổi xe điện và vấn đề của các nhà máy ô tô ở Mexico.
Ông Donald Trump mong muốn thu hút công nhân trong lĩnh vực sản xuất ô tô.
Và tập trung vận động cử tri tại các địa phương dọc theo vành đai rỉ sét.
Khu vực đã phải hứng chịu sự suy thoái nghiêm trọng trong sản xuất công nghiệp suốt nhiều năm.
Một trong những biện pháp mạnh tay mà cựu tổng thống sẽ thực hiện.
Bao gồm áp dụng các biện pháp trừng phạt thương mại, thuế quan.
Trong đó, ông sẽ đánh thuế 50% đối với ô tô sản xuất tại các nhà máy Trung Quốc ở Mexico.
Cựu Tổng thống Mỹ cũng đã thúc giục cử tri về tầm quan trọng và tính cấp bách.
Của cuộc bầu cử tháng 11 năm nay và nhấn mạnh rằng.
Nếu tôi không giành chiến thắng, tôi không chắc người dân Mỹ sẽ có một cuộc bầu cử khác ở đất nước này.
Kết quả khảo sát gần đây của USA Today, Đại học Suffolk.
Cho thấy ông Trump dẫn trước với cách biệt không quá xa so với Tổng thống Biden.
Theo đó, 40% số người được hỏi ủng hộ ông Trump, trong khi 38% chọn ông Biden.
Theo đó, cả ông Trump và ông Biden, hai đối thủ trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới.
Đều có các hoạt động trong ngày 16 tháng 3 theo giờ Mỹ.
Cả hai đều tranh thủ để công kích đối phương, tăng uy tín cá nhân trong các sự kiện.
Trong một bữa tiệc tối của câu lạc bộ Gridiron vào hôm 16 tháng 3.
Tổng thống Biden đã nói về ông Trump trước hơn 650 khách mời rằng.
Một ứng cử viên đã quá già và.
Trí óc không phù hợp làm tổng thống.
Người còn lại là tôi.
Phát biểu của ông Biden được đưa ra với hàm ý gây cười cho quan khách.
Nhưng cũng đồng thời mang tính trấn an những lo ngại về sức khỏe của ông.
Tổng thống Biden là người năm nay đã 81 tuổi.
Giành được đề cử của Đảng Dân Chủ cho cuộc bầu cử tổng thống năm nay.
Ông sẽ đối đầu với cựu Tổng thống Trump, 77 tuổi, trong trận tái đấu vào tháng 11 tới.
Đương kim Tổng thống đang cố gắng thu hút cử tri và xoa dịu những lo lắng cũng như những tin đồn.
Chỉ trích rằng ông đã quá già để tái tranh cử.
Trong suốt chiến dịch tranh cử, ông Trump không ngần ngại chia sẻ về các mục tiêu của mình nếu tái đắc cử.
Những người ủng hộ ông nói rằng ông đang tìm cách đưa nước Mỹ trở lại như trước cuộc bầu cử năm 2020.
Đồng thời giải quyết những công việc còn dang dở trong nhiệm kỳ đầu tiên.
Nhập cư là một trong những mối quan tâm hàng đầu của ông Trump.
Ông đã biến nhập cư và kiểm soát biên giới trở thành trọng tâm chiến dịch tranh cử.
Gây áp lực với Đảng Cộng hòa ở Hạ viện để từ chối thông qua dự luật quản lý biên giới lưỡng đảng vào tháng trước.
Trump vào hôm 29 tháng 2 đã có chuyến thăm bang biên giới Texas.
Nơi ông đưa ra các chính sách siết nhập cư cứng rắn.
Trong một bài bình luận đăng trên Des Moines Register một tuần trước khi thắng vòng sơ bộ ở bang Iowa hồi tháng.
Ông Trump tuyên bố sẽ áp dụng đạo luật ngoại kiều thù địch ATAC để loại bỏ các thành viên băng đảng.
Tội phạm buôn bán ma túy khỏi nước Mỹ.
Đạo luật ATAC cho phép Mỹ trục xuất bất kỳ người nước ngoài nào đến từ các quốc gia có hành động thù địch với Mỹ.
Lực lượng hành pháp liên bang sang xử lý vấn đề nhập cư, gồm lực lượng chống ma túy.
Sau khi xung đột Israel và Hamas bùng phát vào hồi tháng 10 năm.
2023, ông từng tuyên bố sẽ đình chỉ thị thực cho những người có cảm tình với Hamas.
Về vấn đề giáo dục.
Trong video vận động tranh cử vào hồi tháng 9 năm 2023.
Đã thông báo kế hoạch đóng cửa Bộ Giáo dục.
Và để các bang tự phụ trách các công việc liên quan tới lĩnh vực này.
Cựu tổng thống cam kết sẽ để phụ huynh chịu trách nhiệm.
Và là người đưa ra quyết định cuối cùng về vấn đề giáo dục.
Hồi tháng 1 năm 2023.
Ông từng nói sẽ ưu tiên tài trợ cho các trường cho phép phụ huynh bầu hiệu trưởng.
Hoặc bãi nhiệm giáo viên.
Sử dụng lương thưởng để khuyến khích chất lượng giảng dạy và nhiều chính sách khác.
Ông Trump cũng cho biết.
Sẽ buộc Bộ Tư pháp và Bộ Giáo dục điều tra các vi phạm.
Liên quan tới phân biệt chủng tộc trong trường học.
Về vấn đề y tế.
Ông Trump trong các bài đăng trên mạng xã hội Truth Social vào hồi tháng 11 năm 2023.
Đã hứa hẹn sẽ thay thế đạo luật chăm sóc y tế giá cả phải chăng Obamacare.
Nỗ lực trước đó của ông vào năm 2017.
Đã bị thất bại sau khi ba thượng nghị sĩ Cộng hòa bắt tay cùng Đảng Dân Chủ.
Bỏ phiếu phản đối.
Ở một diễn biến khác.
Mới đây, khi trả lời phỏng vấn truyền thông về việc liệu cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Có thể trở thành trung gian cho các cuộc đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine hay không.
Tổng thống Pháp Macron đã nói.
Với những thông tin mà tôi có, tôi không tin ông Trump sẽ trở lại Nhà Trắng một lần nữa.
Tuy vậy, ông khẳng định sẽ làm việc với bất cứ ai giành chiến thắng.
Trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ cuối năm nay.
Tổng thống Pháp cho biết.
Tôi luôn tin tưởng vào những nhà lãnh đạo được người dân lựa chọn.
Đó là triết lý của tôi.
Trong chiến dịch tranh cử của mình.
Ông Trump nhiều lần tuyên bố có thể chấm dứt xung đột Ukraine trong vòng 24 giờ nếu tái đắc cử.
Tuy nhiên, Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky tỏ ra hoài nghi về tuyên bố này.
Ông từng ít nhất hai lần mời ông Trump đến Ukraine để hiểu rõ về tình hình.
Và để hiểu được rằng kế hoạch hòa bình của ông là không khả thi.
Xung đột giữa Nga và Ukraine đã bước sang năm thứ ba.
Với việc Moscow đang nắm ưu thế trên chiến trường.
Kiev đang gặp khó khăn hơn.
Do nguồn viện trợ từ phương Tây bị trì trệ.
Trong cuộc phỏng vấn, ông Macron một lần nữa khẳng định.
NATO sẽ không triển khai quân đội tới Ukraine.
Ông cho biết, Pháp sẵn sàng đưa ra bất kỳ quyết định cần thiết nào.
Để ngăn Nga đạt được mục tiêu của chiến dịch quân sự đặc biệt.
Đây cũng không phải là thời điểm cho các cuộc đàm phán hòa bình.
Tôi luôn sẵn sàng đàm phán bất cứ lúc nào.
Nhưng chúng tôi cần những người chân thành và hướng tới hòa bình.
Sự trở lại của ông Trump có thể khiến các đồng minh của Mỹ trong khối NATO và ở châu Âu lo ngại.
Cựu Tổng thống Mỹ đã từng dọa rút khỏi NATO để buộc các nước như Đức tăng đóng góp ngân sách quốc phòng.
Giới quan sát cho rằng nếu tái đắc cử, ông Trump có thể sẽ tiếp tục theo đuổi yêu cầu này.
Các quan chức châu Âu nhận thấy họ cần chuẩn bị cho một tương lai.
Mà họ không thể dựa hoàn toàn vào Mỹ như trước đây.
Một nhà ngoại giao EU đã nói với CNN.
Khi ông Trump xuất hiện, chúng tôi nhận ra rằng không phải lúc nào Mỹ cũng hành động vì lợi ích châu Âu.
Đặc biệt nếu điều đó đi ngược lại lợi ích của Mỹ.
Đối với Trung Quốc, trong nhiệm kỳ Tổng thống.
Ông Trump đã phá vỡ các chính sách hợp tác kinh tế với Trung Quốc trước đó.
Và phát động cuộc chiến thương mại với Bắc Kinh với các đòn thuế quan mạnh tay.
Giới quan sát cho rằng ông Trump có thể làm như vậy lần nữa nếu trở lại Nhà Trắng.
Hồi tháng 8, ông đề xuất tự động áp thuế với mọi loại hàng hóa nhập khẩu nhằm bảo vệ hàng nội địa.
Ông đã nói với Fox Business, phải quàng chiếc vòng cổ vào các công ty nước ngoài.
Khi họ vào Mỹ và bán phá giá sản phẩm, họ phải nộp thuế.
Có thể là mức 10%, số tiền đó sẽ dùng để thanh toán các khoản nợ.
Một cựu quan chức dưới thời ông Trump nói rằng tăng thuế với hàng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Là chính sách cần thiết trong nhiệm kỳ mới.
Tuy nhiên, theo giới quan sát cũng lưu ý chính sách Trung Quốc dưới thời ông Biden không dễ chịu hơn.
Mỹ đã áp dụng các biện pháp kiểm soát xuất khẩu ngày càng nghiêm ngặt với Trung Quốc.
Nhằm cản trở nỗ lực thống trị một số lĩnh vực quan trọng về công nghệ cao ở Bắc Kinh.
Cả chính quyền của ông Trump và ông Biden đều xác định Trung Quốc là một trong những thách thức hàng đầu của Mỹ.
Chính sách về Trung Quốc cũng là một trong số ít lĩnh vực nhận được đồng thuận lưỡng đảng mạnh mẽ.
Do đó, vị giáo sư này đã nhận định chính sách của Mỹ đối với Trung Quốc sẽ không thay đổi nhiều.
Dù kết quả cuộc bầu cử tháng 11 như thế nào.
Trung Đông đang đứng trước nguy cơ xung đột lan rộng kể từ sau khi Hamas tấn công Israel.
Khiến Tel Aviv phải tiến hành chiến dịch đáp trả mạnh mẽ ở Gaza.
Những cuộc tấn công tàu hàng trên Biển Đỏ của nhóm Houthi do Iran hậu thuẫn ở Yemen.
Đã khiến tình hình càng thêm căng thẳng.
Chính quyền ông Biden đã ủng hộ chiến dịch chống Hamas của Israel.
Dù vẫn thúc đẩy giải pháp hai nhà nước cho phép người Palestine có đất nước và chủ quyền riêng.
Mục tiêu này vấp phải phản đối mạnh mẽ từ đồng minh Israel.
Song Nhà Trắng tin đây là con đường duy nhất dẫn tới hòa bình và ổn định khu vực.
Khi còn là tổng thống, ông Trump từng từ bỏ thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Chuyển Đại sứ quán Mỹ tại Israel tới Jerusalem.
Và đóng cửa văn phòng lãnh sự quán Mỹ về các vấn đề Palestine ở Washington.
Ông Trump đã ủng hộ bình thường hóa.
Quan hệ giữa Israel và các nước Ả Rập.
Kết quả là Hiệp định Abraham đã ra đời.
Tái thiết quan hệ giữa Israel và Bahrain, Morocco, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Sudan.
Tuy nhiên, ông Trump dường như không quan tâm đến giải pháp hai nhà nước.
Khi kế hoạch hòa bình không đề cập tới số phận của những người Palestine sống ở bờ Tây hoặc dải Gaza.
Giới quan sát nhận định nhiệm kỳ 2 của ông Trump có thể tiếp tục tập trung cho lập trường nước Mỹ trước tiên.
Không để Mỹ lún sâu hơn vào những cuộc xung đột tốn kém ở Ukraine.